Đồng chí Hoàng Trung Hải, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội cùng các lãnh đạo sở ban ngành thành phố đã có buổi làm việc với Ban Quản lý Đường sắt Đô thị Hà Nội.
Tại buổi làm việc, đồng chí Hoàng Trung Hải yêu cầu đẩy nhanh tiến độ các dự án, bởi với tiến độ chậm như hiện nay sẽ không thể đáp ứng được yêu cầu về phát triển đô thị và tốc độ gia tăng dân số của thành phố. Năm 2016, Ban Quản lý Đường.
tại buổi làm việc đồng chí hoàng trung hải yêu cầu đẩy nhanh tiến độ các dự án bởi với tiến độ chậm như hiện nay sẽ không thể đáp ứng được yêu cầu về phát triển đô thị và tốc độ gia tăng dân số của thành phố
đồng chí hoàng trung hải yêu cầu đẩy nhanh tiến độ các dự án bởi với tiến độ chậm như hiện nay sẽ không thể đáp ứng được yêu cầu về phát triển đô thị và tốc độ gia tăng dân số của thành phố
Đồng chí Hoàng Trung Hải cho rằng việc triển khai các dự án chậm như hiện tại sẽ không thể đáp ứng mục tiêu là hạn chế phương tiện cá nhân và giảm ùn tắc giao thông của Hà Nội. Chỉ ra những nguyên nhân của việc chậm trễ trên liên quan đến nguồn vốn, việc giải phóng mặt bằng và sự phối hợp chưa chặt chẽ, thiếu hiệu quả của các đơn vị liên quan.
Đồng chí Hoàng Trung Hải yêu cầu Ban quản lý dự án cần phối hợp tốt với các sở ngành, tổ chức, sắp xếp công việc hợp lý hơn, phân công trách nhiệm rõ ràng hơn gắn với thời gian hoàn thành. Đồng thời khẳng định thành phố sẽ ưu tiên bố trí đủ vốn giải phóng mặt bằng cũng như vốn đối ứng để triển khai các dự án đường sắt đô thị.